Chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Với hành vi giết người và cướp tài sản, Lê Văn Thành, chú tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng để phục vụ điều tra.
Trong vụ án, nạn nhân là ông Nguyễn Văn Đông, trú tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk, hành nghề xe ôm.
Theo lời khai ban đầu, trước khi gây ra án mạng, Thành đã vào tỉnh Bình Dương làm công nhân và nợ hơn 400 triệu đồng do chơi cờ bạc.
Tối ngày 11 tháng 11, Thành đón xe khách từ Bình Dương về lại thành phố Buôn Ma Thuột để trốn nợ và đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Khoảng 3 giờ sáng ngày 12 tháng 11, thấy ông Nguyễn Văn Đông đứng bên đường, Thành đã thuê tài xế này chở vào một con hẻm nhỏ.
Và đến cuối đường, đối tượng rút dao đâm nạn nhân nhiều nhát.
Lúc này ông Đông hô hoán nên Thành bỏ chạy, không kịp lấy tài sản.
Còn nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Đến 17 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã vây bắt được Thành khi đang lên một chiếc xe buýt để bỏ trốn.
Thu giữ con dao gây án trong người đối tượng.
Được biết, Lê Văn Thành từng có một tiền án về tội giao cấu với người dưới 16 tuổi.
Còn tại Quảng Bình, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công.
Chuyên án bắt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Nguyễn Xuân Trí.
Trú tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế về tội giết người.
Vào ngày 17 tháng 3 năm 2020, Nguyễn Xuân Trí giấu một khẩu súng tự chế đến nhà anh Nguyễn Đình Đồng.
Tại xã Phúc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình để đòi nợ.
Tại đây Trí và Đồng đã xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Trí dùng súng bắn vào người anh Đồng gây thương tích ở vùng cổ, ngực.
Với tỷ lệ tổn hại sức khỏe 20.
Sau khi gây án xong, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 26 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Xuân Trí về tội giết người.
Đồng thời ra quyết định truy nã đối tượng Nguyễn Xuân Trí.
Sau một thời gian kiên trì lập án đấu tranh, sáng sớm ngày 17 tháng 11.
Các tổ trinh sát ban chuyên án thuộc văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với lực lượng địa phương đã tiến hành bắt được đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại phường Sơn Phong, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Cũng phạm tội giết người, Trương Văn Tám và 9 đồng phạm.
Ngày hôm nay đã bị hội đồng xét xử.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Dương tuyên tổng cộng 139 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào khoảng đầu tháng 9 năm hai nghìn.
Tám và anh Trần Phương Vũ làm cùng công ty với Tám và hai người khác đánh bài ăn tiền.
Anh Vũ thua nên mượn Tám 20 triệu đồng.
Và hứa sẽ trả dần mỗi tháng.
Ba triệu đồng khi nhận lương.
chiều ngày mười bốn tháng chín năm hai nghìn mười chín
Sau khi nhận lương, Tám gặp anh Vũ đòi tiền.
Nhưng Vũ không trả.
Tối cùng ngày, Tám tiếp tục đến gặp anh Vũ đòi nợ.
Thì bị anh Vũ cùng ba người khác.
xông vào đánh nên bỏ chạy.
Sau đó Tám cùng 9 người khác.
Mang tuyếp sắt, dao đến phòng trọ.
Để tìm Vũ trả thù.
Tại đây nhóm của Tám phá cửa xông vào phòng trọ của Vũ.
Rồi dùng dao, ống tuyếp, mũ bảo hiểm.
Đánh tới tấp vào người anh Vũ.
Chủ nhà trọ lao vào can ngăn cũng bị nhóm của Tám đe dọa và đánh.
Bị thương. Sau khi gây án, nhóm của Tám.
Lên xe bỏ trốn, còn nạn nhân đã tử vong.
Do vết thương quá nặng. Tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên Trương Văn Tám.
Chủ mưu 19 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại chịu mức án từ.
10 năm đến mười năm năm tù giam.
Chọn các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Như nhà trọ, nhà nghỉ, khách sạn.
Đặc biệt ở khu vực ngoại thành, khu vực giáp danh.
Làm nơi để hoạt động phạm tội.
Là xu hướng của bọn tội phạm thời gian gần đây.
Thực trạng này không chỉ gây mất an ninh trật tự.
Mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Về lây lan dịch bệnh khi mà dịch covid mười chín.
Vẫn đang có những diễn biến khó lường như hiện nay.
Nhóm đối tượng này cả nam và nữ.
Đa phần đều trong lứa tuổi học sinh, sinh viên.
Đã tụ tập nhau tại một nhà nghỉ.
Huyện Ngoại Thành, thành phố Hà Nội.
để tổ chức sinh nhật. Trong đó, đối tượng.
Nguyễn Văn Nam sinh năm 1998.
Là người mua ma túy loại ketamin.
Để cả nhóm sử dụng.
Em có mua của Triệu.
Một chỉ rưỡi ketamin.
Cho mọi người.
Để sử dụng.
Mỗi dịp sinh nhật là đều tổ chức theo hình thức như thế này? Dạ không.
Tùy điều kiện kinh tế nữa.
Nếu mà có thì mới dám tổ chức.
Việc phát hiện nhóm đối tượng này.
Vào tổ chức sử dụng ma túy trong nhà nghỉ.
Xuất phát từ thông tin tố giác tội phạm.
Của chủ nhà nghỉ.
Trước đó, Công an huyện Hoài Đức đã tổ chức nhiều đợt tuyên truyền.
Ký cam kết với các chủ cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện.
Về việc phát hiện, tố giác những hành vi.
Biểu hiện vi phạm pháp luật.
Của khách đến lưu trú sử dụng dịch vụ.
Tôi đang trông nhà nghỉ.
Thì tôi cảm thấy có mấy đối tượng vào.
Tôi nghi vấn.
Thì tôi gọi ngay cho công an huyện Hoài Đức.
Bên quản lý hành chính.
Là có đối tượng nghi vấn.
Thì tôi gọi điện cho công an Hoài Đức.
Đến để kiểm tra.
Hành chính các đối tượng đấy.
Thì các anh công an hành chính.
Kiểm tra thì có hai phòng.

Tôi báo với các anh như thế.
Để cho các anh ấy lên.
Các anh ấy xử lý các trường hợp nghi vấn.
Hiện nay đang có tình trạng.
Các đối tượng có xu hướng.
Tìm đến các cơ sở lưu trú.
Địa bàn ngoại thành thành phố Hà Nội.
Để hoạt động tội phạm.
Chúng thuê phòng để ẩn náu.
Hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ chức sử dụng ma túy.
Trong khi đó, một số cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Vẫn có sai phạm như khai báo không trung thực.
Không kịp thời.
Đầy đủ thông tin về khách lưu trú.
Số lượng lưu trú gây ảnh hưởng đến công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Chúng tôi thực hiện.
Nghiêm công tác tuyên truyền.
Đã triển khai cái việc tuyên truyền.
Đến 100% các cơ sở kinh doanh.
Và yêu cầu chủ cơ sở.
Ký cam kết thực hiện nghiêm túc.
Các quy định của pháp luật trong quá trình hoạt động kinh doanh.
Cũng như là quá trình.
Quản lý hoạt động kinh doanh.
Phát hiện các dấu hiệu và có ảnh hưởng.
Đến an ninh trật tự xảy ra trong cơ sở.
Thì kịp thời báo cho cơ quan công an.
Để chúng tôi có biện pháp xử lý kịp thời.
Để làm tốt công tác phòng ngừa tội phạm.
Tại các cơ sở lưu trú.
Đặc biệt trong thời gian từ nay đến cuối năm.
Công an thành phố Hà Nội tăng cường công tác kiểm tra.
Hướng dẫn, quản lý chặt chẽ ngành nghề kinh doanh.
Có điều kiện về an ninh trật tự.
Trong đó, tập trung vào các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Karaoke, cầm đồ để nắm tình hình.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm.
Đối với các hành vi vi phạm.
Đồng thời, phát động mạnh mẽ phong trào toàn dân.
Phát hiện, tố giác tội phạm, tệ nạn xã hội.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự địa bàn thủ đô.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lê Ngọc Sơn sinh năm một nghìn chín trăm.
hộ khẩu thường trú tại xã Giới Phiên.
Thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Còn về tội vi phạm quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Hứa Minh Tăng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Địch Quả.
Huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m67.
Lông mày xiên trong và có sẹo cong 1 cm.
Đầu lông mày phải.
Ngoài ra, công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Phạm Thị Trí, sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại khu 10.
Xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Về tội môi giới mại dâm.
Đối tượng này cao 1m58.
Và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin sẽ là dự báo.
Thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Như vậy là thời tiết đã chuyển đẹp.
Trên mọi miền của đất nước.
Cụ thể là tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Những cơn mưa đã không còn nữa.
Trời nắng giáo và nhiệt độ tăng lên.
Tuy nhiên là khối không khí lạnh.
Đang trong quá trình di chuyển ra phía đông.
Và suy yếu.
Đã đưa đới gió đông nam ẩm vào.
Gây tình trạng thời tiết là nhiều mây.
Về đêm và sáng sớm.
Sương mù và sương mù nhẹ xuất hiện.
Ở diện giải rác đã làm giảm tầm nhìn xa.
Gây bất lợi phần nào cho hoạt động lưu thông.
Về tình hình nhiệt độ thì 2 ngày tới.
Cao nhất sẽ ở mức là từ 26 đến 29 độ.
Sang ngày 21 tháng 11.
Nhiệt độ sẽ tăng nhẹ lên ngưỡng.
Là từ 27 đến 30 độ.
Sương mù cũng xảy ra.
Ở các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Nhưng chỉ tập trung ở vùng núi.
Vào đêm và sáng.
Vì vậy mà quý vị cần lưu ý.
Nếu phải di chuyển qua những cung đường đèo dốc.
Hay là khúc cua.
Lúc này trời lạnh với nhiệt độ là từ 18 đến 19 độ.
Tuy nhiên khi nắng lên.
Vén mây mù thì trời sẽ bừng nắng.
Và khô ráo.
Với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Phổ biến là từ 28 đến 31 độ.
Thời tiết thuận lợi cho mọi hoạt động của người dân.
Đối với khu vực miền Trung.
Ở các tỉnh phía Bắc.
Dọc từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cùng chung xu thế thời tiết.
Giống như là các tỉnh thuộc khu vực Bắc Bộ.
Do đó ở khu vực này.
Trong 2 đến 3 ngày tới.
Cũng duy trì tình trạng là nhiều mây.
Về đêm và sáng sớm.
Với sương mù và sương mù nhẹ xuất hiện nhiều.
Nên làm giảm tầm nhìn xa đáng kể.
Về trưa chiều trời giảm mây và có nắng.
Với mức độ vừa phải.
Nên nhiệt độ không cao.
Ban trưa sẽ dao động trong khoảng là từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh phía Nam.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ban ngày trời có nắng nhiều hơn.
Nên nhiệt độ có.

Ở ngưỡng là từ 29 đến 32 độ.
Về chiều tối và đêm.
Ở khu vực này có khả năng xuất hiện mưa rông cục bộ.
Vài nơi và không mạnh.
Dự báo thời tiết khô ráo có thể duy trì đến hết tuần.
Nên cũng tạo điều kiện thuận lợi.
Cho bà con miền Trung.
Cải thiện phần nào các cơ sở vật chất.
Và ổn định cuộc sống hơn.
Sau thời gian liên tục chịu ảnh hưởng bởi bão và lũ lụt.
Ở phía Nam.
Thời kỳ đỉnh điểm của mùa mưa đã qua đi.
Khu vực Tây Nguyên.
Trong vài ngày tới.
Thời tiết phổ biến là ít mưa.
Ban ngày trời có nắng.
Có chăng chỉ xuất hiện mưa rông.
Vài nơi vào chiều tối.
Với lượng mưa nhỏ.
Điều này không gây quá nhiều trở ngại.
Cho cuộc sống của người dân.
Và nhiệt độ trưa chiều.
Trong 2 ngày tới.
Giao động là từ 27 đến 30 độ.
Đến ngày 21 tháng
Nhiệt độ tăng lên ngưỡng là.
Từ 28 đến 31 độ.
Trong khi đó.
Ở khu vực Nam Bộ.
Có thể xuất hiện mưa rông.

tăng vào ngày 20 và ngày 21 tháng 11.
Và mưa chủ yếu xảy ra.
Vào khoảng thời gian chiều và tối.
Đặc biệt là mưa tập trung nhiều.
Ở khu vực các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Cục bộ có nơi có mưa vừa.
Trong cơn dông có khả năng.
Xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Về tình hình nhiệt độ.
giao động là từ 30 đến 33 độ.
Là mức nhiệt trưa chiều.
Phổ biến trong 3 ngày tới.
Tại Nam Bộ.
Những thông tin dự báo thời tiết.
Cũng đã kết thúc bản tin.
một trăm mười ba online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay